Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án dùng than pin con ó nhuộm các phế phẩm cà phê và tạp chất khác về hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm theo Điều 317 của Bộ Luật Hình sự, đồng thời ra quyết định tạm giữ 6 đối tượng liên quan đến vụ việc.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đắk nông đã khởi tố vụ án dùng than pin con ó nhuộm các phế phẩm cà phê và tạp chất khác về hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm theo điều ba trăm mười bảy của bộ luật hình sự đồng thời ra quy định tạm giữ sáu đối tượng liên quan đến vụ việc
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định cơ sở của bà Nguyễn Thị Thanh Loan dùng vỏ cà phê, sỏi đá và tạp chất khác nhuộm với bột lõi pin con ó để tạo ra một chất khác, cho vào một loại thực phẩm khác chứ không phải sản xuất cà phê bột và cũng không liên quan đến cà phê.